Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Hồng Ngọc, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 ngõ 65, đường Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Còn về tội lạm
Dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh là đối tượng Nguyễn Thị Vân.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Thắng, xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Vũ Thị Mỹ, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại khu 1, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đừng dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.